Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày hôm nay 26 tháng 3 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những thông tin đáng chú ý diễn ra trong ngày.
Sáng ngày 26 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Quảng Nam năm 2000.
Đây là một trong những hoạt động diễn ra trên địa bàn tỉnh nhân kỷ niệm 20 năm tái lập và 42 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Nam.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Quảng Nam trong thu hút đầu tư, xây dựng kết cấu hạ tầng, tạo ra bước phát triển vượt bậc trên các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Thủ tướng lưu ý tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp vào đầu tư tại địa phương.
Cũng tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã trao quyết định, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, thỏa thuận nghiên cứu đầu tư cho 32 dự án đầu tư với tổng vốn đăng ký đạt 15,8 tỷ đô la Mỹ.
Trong chiều nay, tại khu phức hợp Chu Lai Trường Hải, tỉnh Quảng Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khởi công nhà máy Thaco Mazda.
Phát biểu tại lễ khởi công, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh chính sách mở cửa để Mazda hợp tác tại thị trường Việt Nam là chính sách có ô tô rẻ và chất lượng tốt, phục vụ nhu cầu của nhân dân, đồng thời thúc đẩy ngành cơ khí, công thương, công nghiệp phụ trợ trong nước và xây dựng thương hiệu ô tô quốc gia xuất khẩu sang các nước trong khu vực và quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu Thaco phải tiếp nhận, ứng dụng công nghệ tiên tiến nhất của Mazda Nhật Bản để đưa vào sử dụng sơn gốc nước cũng như quy trình xử lý thu hồi và xử lý cặn thải.
Bảo đảm không ảnh hưởng đến môi trường.
Chiều nay 26 tháng 3, đoàn đại biểu cấp cao thủ đô Viêng Chăn, Lào do đồng chí Sỉn La Vong, Khút Phai Thun, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Đô trưởng thủ đô Viêng Chăn dẫn đầu, bắt đầu chuyến thăm chính thức thủ đô Hà Nội từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 3 năm 2000.
Ngay trong chiều nay, tại nhà khách Chính phủ đã diễn ra buổi tiếp và hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao thủ đô Hà Nội và đoàn đại biểu cấp cao thủ đô Viêng Chăn.
Đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Sỉn La Vong, Khút Phái Thun, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Đô trưởng thủ đô Viêng Chăn chủ trì hội đàm.
Tại buổi hội đàm, đoàn đại biểu cấp cao hai thủ đô Hà Nội, Viêng Chăn vui mừng khi thấy mối quan hệ hợp tác giữa hai thủ đô thời gian qua luôn tăng cường và phát triển toàn diện trên tất cả các lĩnh vực, với nhiều dự án đạt hiệu quả cao như lĩnh vực y tế, nông nghiệp, quân sự.
Thảo luận về các định hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai thành phố ngày càng thiết thực, hiệu quả, đi vào chiều sâu, đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước, hai thủ đô.
Ngày 25 tháng 3, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã dự lễ khánh thành khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công tại xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam luôn chú trọng, giữ gìn và phát huy giá trị các di tích lịch sử ở địa phương, đặc biệt là khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công.
Để nơi đây vừa là giáo dục truyền thống, vừa là công trình văn hóa thân thiện, tạo cảnh quan kiến trúc đẹp nhằm thu hút đông đảo cán bộ, chiến sĩ, nhân dân trong tỉnh và cả nước đến thăm viếng, tham quan, học tập, noi gương, ghi nhớ công lao của đồng chí Võ Chí Công.
Từ ngày 23 tháng 3 đến ngày hôm nay, tức ngày 26 tháng 3, tại khu vực thượng nguồn sông Sài Gòn, đoạn chảy qua xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước, đã xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt.
Mặc dù chưa có kết luận về nguyên nhân cá chết, nhưng bà con ngư dân vẫn tổ chức vớt cá với mục đích mang về nấu ăn hoặc bán kiếm lời với giá từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng một kg.
Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Phước đang cùng các đơn vị liên quan lấy mẫu nước, điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt bất thường trên.
Trong thời gian chờ đợi xác định rõ nguyên nhân, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân không nên vớt cá chết, đưa đi bán hay làm thức ăn để đảm bảo sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Từ phong trào chung tay xây dựng nông thôn mới và văn minh đô thị, trong tháng thanh niên 2017, tuổi trẻ tỉnh Phú Yên đã và đang tiếp tục thực hiện được nhiều công trình ý nghĩa giúp người dân vùng ven biển và miền núi khó khăn.
Có thêm điều kiện ổn định sản xuất, bảo đảm an sinh xã hội và phát triển kinh tế, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Xã Xuân Hòa là vùng ven biển khó khăn của thị xã Sông Cầu, cách thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên khoảng 70 km về phía bắc.
Tại đây, vừa qua hơn 200 đoàn viên thanh niên, lực lượng vũ trang và công nhân viên chức tỉnh Phú Yên đã giúp dân xây dựng được nhiều công trình có ý nghĩa thiết thực như thắp sáng đường quê, làm chứng minh nhân dân.
Tỉnh Phú Yên giờ đã cho đường là sáng cho nông thôn, là vấn đề là thấy là cái bộ mặt nông thôn là bữa nay nó rất là sáng sủa.
Trong chuyến hành quân này, các bạn đoàn viên thanh niên còn trực tiếp khám, cấp phát 200 đơn thuốc miễn phí cho bà con, tuyên truyền pháp luật về an toàn giao thông, tội phạm ma túy.
Đây không chỉ là niềm vui của hàng trăm hộ dân mà còn là niềm tự hào, hãnh diện của các đoàn viên thanh niên.
Một trong những điểm nhấn trong tháng thanh niên năm 2017 ở tỉnh Phú Yên.
Phong trào hành động cách mạng của đoàn thanh niên trong tháng thanh niên năm 2017 này gắn liền với những cái nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới, như là tham gia xây dựng là kết cấu hạ tầng của nông thôn, xây dựng cho các cái khu vui chơi giải trí cho các em thiếu nhi, tham gia giúp đỡ cho thanh niên cái vấn đề về tạo nghề nghiệp và việc làm ở thanh niên nông thôn.
Cũng như là giúp cho thanh niên có những cái dự án hỗ trợ về khởi nghiệp, muốn là tập trung các cái nguồn lực cũng như là hỗ trợ về cho các địa bàn ở cơ sở, đặc biệt là các cái địa bàn ở vùng sâu, vùng xa và vùng hải đảo, các cái vùng ven biển.
Đây chỉ là một trong những công trình, phần việc cụ thể có ý nghĩa thiết thực, phù hợp với tình hình thực tế ở các thôn, buôn thuộc các xã vùng ven biển, miền núi khó khăn mà tuổi trẻ tỉnh Phú Yên góp phần ổn định an sinh xã hội.
Và từng bước xóa đói giảm nghèo, chung tay xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, để khởi nghiệp đối với đa số đoàn viên thanh niên vẫn còn gặp không ít khó khăn vướng mắc, cần được sự quan tâm hỗ trợ của xã hội. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Anh Ngô Viết Diện, một thanh niên trẻ hiện đang sở hữu mô hình trang trại tổng hợp quy mô lớn tại xã Cam An, huyện Cam Lộ.
Tốt nghiệp đại học xây dựng, được vào làm ở một doanh nghiệp với mức lương ổn định, nhưng anh đã quyết định từ bỏ để khởi nghiệp bằng mô hình kinh tế trang trại tại chính quê hương của mình.
Được chính quyền địa phương hỗ trợ quỹ đất, các ban ngành đoàn thể địa phương hỗ trợ vay vốn, sau hơn 2 năm xây dựng, anh Diện đã sở hữu một trang trại đa cây đa con với tổng giá trị hàng trăm triệu đồng.
Trước tiên là mình cũng phải tin tưởng vào mình và cũng áp dụng khoa học kỹ thuật vào trong cái chăn nuôi, trồng trọt và cũng phải được sự giúp đỡ của chính quyền địa phương, của các ban ngành đoàn thể để chúng ta có thể làm tốt cái mô hình của mình.
Anh Nguyễn Hữu Thắng ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị lại khởi nghiệp thành công với công ty quảng cáo và tổ chức sự kiện của mình.
Sáu năm trước, nắm bắt nhu cầu thị trường, anh đã mạnh dạn học hỏi kinh nghiệm từ nước ngoài.